Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm cho biết.
Tiếp tục chương trình nâng cao hạ tầng giao thông để giảm ùn tắc.
Và đáp ứng nhu cầu đi lại tại khu vực chung quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự kiến trong năm 2020, thành phố sẽ triển khai thêm 4 dự án giao thông tại đây.
Theo đó, hai dự án mở rộng đường Hoàng Hoa Thám và mở rộng đường Cộng Hòa.
Hiện đã chọn được nhà thầu và đang chờ quận Tân Bình bàn giao mặt bằng để triển khai.
Dự kiến trong quý 1 năm 2020, dự án đường Hoàng Hoa Thám sẽ được bàn giao mặt bằng.
Để thực hiện việc mở rộng.
Dự án đường Cộng Hòa cũng sẽ được bàn giao mặt bằng trong năm sau để triển khai.
Hiện Sở Giao thông Vận tải thành phố đã phê duyệt dự án.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố đang lập thiết kế.
Và chờ quận Tân Bình bàn giao mặt bằng.
Dự kiến trong năm 2020, hai dự án này cũng sẽ được bàn giao mặt bằng để triển khai.